Khi làm việc tại nước ngoài. Đền đáp những nỗ lực của Phúc, đó là sự thành công của hàng loạt các công trình nghiên cứu đang được ứng dụng trong thực tiễn mà cô đã dày công nghiên cứu, là niềm tin yêu của bạn bè, đồng nghiệp dành cho cô gái trẻ đầy nghị lực Đỗ Thị Phúc.
Để vừa cân bằng được thời gian dành cho gia đình cũng như là thời gian dành cho công việc. Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Thị Cẩm Hà hay tiến sĩ trẻ Đỗ Thị Phúc chỉ là hai trong số những gương mặt tiêu biểu đại diện cho các thế hệ nhà khoa học nữ đang ngày đêm lặng lẽ, âm thầm nghiên cứu để có được những công trình khoa học giá trị, phục vụ thiết thực cho cuộc sống.
Cho dù đôi lúc, sự hy sinh công hiến ấy đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống gia đình của các nhà nữ khoa học.
Đại dương khoa học. Với họ, tuy phía trước vẫn còn vô vàn sóng gió, nhưng dường như điều đó lại càng làm cho cánh buồm đam mê thêm căng gió với khát khao vươn xa.
Tôi nghĩ rằng thì người phụ nữ đã, đang và sẽ vẫn đóng góp, có những cái đóng góp to lớn vào cái sự nghiệp nghiên cứu khoa học.
Họ là những người vẫn lặng lẽ làm các cái nghiên cứu và tham gia nghiên cứu và tạo ra cái sản phẩm có ý nghĩa.
Ngành khoa của mình thì cũng vẫn là khá mới, trong khi thế giới giờ nó rất hiện đại rồi. Thì bọn em vẫn tiếp tục theo đuổi ngành.
Tài riêng cho phụ nữ. Trở về từ những giờ phút miệt mài trong phòng thí nghiệm, những người phụ nữ của khoa học lại bận rộn với bao lo toan cuộc sống đời thường như bao người phụ nữ khác.
Họ lại nhặt rau, đi chợ, lại tất bật lo toan từng bữa cơm cho gia đình.
Bởi với họ, cuộc sống gia đình cũng chính là nơi nuôi dưỡng để niềm đam mê, khát khao khoa học được rộng mở và thành công hơn.
Cùng với những tiến bộ xã hội, sự hoàn chỉnh về các chính sách của nhà nước.
Nhưng để tiến tới sự công bằng hơn cho phụ nữ trong lĩnh vực khoa học.
Thì cần có thêm nhiều ủng hộ không chỉ của các cơ quan nơi các nhà khoa học nữ đang cống hiến.
Mà còn cần nhiều hơn nữa các chế độ ưu đãi, sự nhìn nhận của xã hội để tạo điều kiện thu hút, khích lệ phụ nữ tham gia nghiên cứu khoa học.
Qua chương trình này, chúng tôi cũng muốn gửi đi một thông điệp.
Đó là chúng ta cần phải cảm thông và chăm sóc tốt hơn cho những người phụ nữ làm khoa học.
Bởi bản thân họ cũng cần lắm những lời yêu thương, chia sẻ để vơi đi áp lực công việc.
Để sáng tạo hơn, thành công hơn trên lĩnh vực họ đam mê.
Đang triển khai nuôi rất thành công giống vịt này. Đây là những chú vịt có tên gọi là vịt biển 15.
Nếu nhìn bề ngoài, những chú vịt biển này trông không hề khác biệt so với giống vịt thông thường.
Tuy nhiên, điểm đặc biệt chính là ở chỗ giống vịt biển này có khả năng sinh trưởng nhanh.
Thả được ở các cửa sông, ngoài đảo.
Chịu bệnh tật của nó rất là tốt mà nó phù hợp với nhiều vùng khác nhau trong cả nước. Bây giờ mình có thể nuôi ở nước ngọt như các chị thấy ở đây.
Nhưng mà mình cũng có thể nuôi ở môi trường nước mặn là vùng ven biển hoặc là vùng nước lợ, vùng cửa sông.
Trong bối cảnh chăn nuôi gia cầm bắt đầu phát triển với số lượng lớn và có dấu hiệu bão hòa.
Thì chăn nuôi thủy cầm còn nhiều tiềm năng lợi thế.
Việc Trung tâm Nghiên cứu Vịt Đại Xuyên lai tạo thành công giống vịt biển 15.
Đã mở ra cơ hội mới cho chăn nuôi thủy cầm.
Theo tính toán thì với giá hiện nay là
Đồng một kg, trừ các khoản chi phí như con giống, thức ăn, tiêm phòng.
Người nuôi sẽ thu lãi khoảng gần 100.000 đồng trên mỗi đầu vịt.
Đối với giống vịt này vừa là khai thác trứng và vừa là khai thác thịt.
Đối với năng suất trứng thì đạt được từ 240 đến 250 quả trên một mái trên một năm.
Và con vịt này chất khối lượng con vịt này đạt được 2 cân 8 đến 2 cân 9, con trên 56 ngày.
Để so sánh lợi ích kinh tế.
Nhiều hộ dân đã tiến hành nuôi thử cả hai giống vịt biển và vịt địa phương.
Kết quả cho thấy.
Cùng thời gian, cùng công chăm sóc, cùng chế độ dinh dưỡng như nhau.
Nhưng vịt biển lại có khả năng tăng trưởng nhanh từ 10 đến 15% trọng lượng so với giống vịt địa phương.
Bên cạnh đó, chăn nuôi loài vịt này không cần vốn đầu tư nhiều.
Có thể tận dụng nguồn thức ăn tự nhiên giàu dinh dưỡng, khả năng tự săn mồi rất tốt.
Nó có thể những lúc thủy triều nó cạn ấy thì là nó xuống, là mình cho nó xuống là nó mò, là nó ăn được những con cua, con cái, con ốc.
Thì đến lúc mình về mình cho nó ăn ở nhà thì nói chung là nó cũng ăn giảm bớt đi.
Bởi vì nó đã kiếm được thức ăn no rồi.
Với những ưu thế nhất định.
Hiện nay giống vịt biển Đại Xuyên đang được coi là xu thế mới.
Hiệu quả trong ngành chăn nuôi thủy cầm.
Tạo sinh kế cho người dân vùng ven biển.
Được biết, giống vịt biển này đã được nuôi thành công.
Tại một loạt các tỉnh thành trên cả nước.
Và 33 điểm đảo thuộc quần đảo Trường Sa.
Đến đây thì chuyên mục Khoa học Công nghệ và Cuộc sống xin được tạm dừng.